Kể từ ngày hôm nay ngày 8 tháng 11, mỗi người lao động sẽ được vay tối đa là 100 triệu đồng từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Đây là điểm mới tại Nghị định 74/2019 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 61/2015 của Chính phủ.
Về chính sách hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm vừa được ban hành.
Trước đây, một người lao động được tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm chỉ được vay vốn tối đa không quá 50 triệu đồng.
Nay tăng lên tối đa 100 triệu đồng. Đồng thời mức vay đối với cơ sở sản xuất kinh doanh cũng tăng lên tối đa 2 tỷ đồng một dự án.
Trước đây là 1 tỷ đồng. Thời hạn vay vốn cũng được điều chỉnh từ không quá 60 tháng lên tối đa là 120 tháng.
Thời hạn vay vốn cụ thể do Ngân hàng Chính sách Xã hội xem xét, căn cứ vào nguồn vốn, chu kỳ sản xuất, kinh doanh.
Khả năng trả nợ của đối tượng vay vốn để thỏa thuận với đối tượng vay vốn.
Đối với mức vay từ 100 triệu đồng trở lên, người lao động vay vốn ưu đãi để đi làm việc ở nước ngoài.
Theo hợp đồng phải có tài sản bảo đảm tiền vay theo quy định của pháp luật về giao dịch bảo đảm.